Tiếp tục một khán giả ở thành phố Vinh, Nghệ An có hỏi.
Thưa bác sĩ, cách đây mấy hôm con tôi bị sổ mũi, nước mũi xanh lét.
Tôi không cho cháu đi khám vì thấy cháu chỉ bị sổ mũi không sốt.
Thỉnh thoảng ho một vài tiếng thôi.
Tôi rửa mũi cho cháu bằng nước muối sinh lý.
Thì thấy nước mũi chuyển sang trắng loãng, không xanh đặc nữa.
Vậy cho tôi hỏi là vì sao bé bị chảy mũi màu xanh?
Nước mũi xanh với loãng thì bệnh có khác nhau không?
Dạ. Sẽ không rõ là cháu bao nhiêu tuổi nhỉ? Bạn.
Chị ấy chỉ ghi là con tôi.
Còn tôi vâng, bởi vì là thực tế trong nhi khoa ấy, thì mỗi một lứa tuổi.
Có một bệnh đặc thù đấy ạ, chứ không phải là nó giống nhau đâu.
Rõ ràng là chị cũng biết là nó là bệnh lý về đường mũi họng.
Tức là nó có chảy nước mũi.
Thông thường ấy mà do nhiễm virus ấy thì dịch thường là trong.
Khi mà đã chuyển sang màu xanh và màu vàng.
Chúng ta thường nghĩ là nhiễm khuẩn như thế.
Thường thì những đứa trẻ mà trẻ nhỏ.
Thì nó có hai một cái bệnh lý gọi là trong.
Tai mũi họng gọi là bệnh viêm VA.
Tức là một cái viêm cái tuyến ở đằng sau lỗ mũi sau.
Và đứa trẻ thế thì chúng ta không nhìn thấy ngoài sưng giết gì cả.
Chỉ có cái nhà tai mũi họng họ đưa một cái đầu dò đấy.
Ta nhìn thấy nó to, nó quá phát, nó chảy cái mủ xanh.
Thông thường thì nó bị đợt cấp tính.
Bệnh nhân sốt lên, ngạt mũi.
Còn mãn tính chỉ viêm vừa vừa vừa thôi.
Thì lúc đấy chúng ta rửa những phản ứng viêm.
Chúng ta có thể thấy một số cái dịch chảy ra.
Thì có hai cách, một nó chảy thẳng ở mũi.
Chúng ta nhìn thấy.
Cách thứ hai lại chảy thẳng ở thành sau họng.
Nghĩa là bác sĩ đè cái họng đứa trẻ khám.
Người ta nhìn thấy cái dòng mủ chảy đằng sau.
Thì những trường hợp đấy thì gọi là những cái viêm VA.
Cấp hoặc là mãn.
Và như đấy thì thông thường nếu mà cái viêm mãn tính.
Thì họ chỉ cần rửa hàng ngày thôi.
Sát khuẩn tại chỗ thì nó sẽ nhỏ nhỏ lại.
Tuy nhiên nếu mà quá trình nó cứ viêm to dần lên.
Nó làm cho ngạt dần mũi nhiều lần lên.
Và nhiễm trùng nhiều lần.
Thế thì người ta phải.
Khi mà nó chuyển thành một cái mủ xanh.
Vàng đục rồi.
Thì lúc đấy hoặc sốt lên rồi chúng ta phải cho kháng sinh.
Thế thì thực ra câu chuyện nó thế này.
Những cái đợt cấp thỉnh thoảng nó xảy ra.
Nhưng nếu như nó xảy ra trên 3 đợt một năm.
Nó rất nhiều mủ đục.
Thì thậm chí ta phải xem xét.
Cắt cái tuyến đấy đi không?
Gọi là nạo VA đi hay không. Vâng, đấy là cái nhà tai mũi họng quyết định.
Thế thì ở trường hợp của chị ấy,
Chị thấy chảy nước mũi xanh.
Nhưng mà chị rửa đi, đứa trẻ lại hoàn toàn ổn.
Nghĩa là chỉ có viêm cấp thoáng qua thôi.
Xong rồi chị điều trị tại chỗ.
Chưa dùng kháng sinh gì cả.
Chị mới dùng sát khuẩn thôi.
Nó đã ổn rồi.
Và cái dịch nó sẽ dần dần giảm đi.
Tôi nghĩ là chị cứ yên tâm là cứ làm vệ sinh như thế.
Thì chị cũng không phải lo lắng gì quá đâu.
Và sau sau cái tuyến VA nó có xu hướng là teo dần đi.
Còn nếu mà sau 5 7 tuổi mà không teo đi.
Thì là mà nó viêm nhiều lần.
Chỉ định nạo đi.
Vâng, cảm ơn chị.
Nhân cái câu hỏi này, chúng tôi rất là muốn nhắn nhủ với các quý vị khán giả là.
Khi mà gửi câu hỏi về chương trình.
Thì chúng ta càng cho chi tiết.
Bệnh tình của con, càng chi tiết về những cái điều mà chúng ta muốn hỏi thì bác sĩ cũng dễ dàng hơn trong phần tư vấn. Và mong.
Là quý vị cũng sẽ lưu ý ạ.